hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau 2 năm quốc gia này trình đề cử. Thủ tướng Lý Hiển Long cảm ơn những người bán hàng đã nuôi dưỡng quốc gia và khuyến khích người dân ăn mừng bằng cách đặt món. Theo Hội đồng UNESCO, là một không gian xã hội thu hút mọi người từ các nền kinh tế xã hội đa dạng, các trung tâm bán hàng rong đóng vai trò quan
Trọng trong việc tăng cường tương tác cộng đồng, củng cố liên kết xã hội. Danh hiệu đến với đảo quốc Sư Tử sau 5 năm vườn bách thảo của quốc gia này được đưa vào danh sách di sản thế giới. Trong một bài đăng trên Facebook, Thủ tướng Lý Hiển Long gửi lời cảm ơn đến những người đã làm việc rất chăm chỉ để giúp văn hóa bán hàng rong của quốc gia được vinh danh.
Lời cảm ơn lớn nhất của ông là gửi tới thế hệ những người bán hàng rong đã nuôi dưỡng dạ dày và tinh thần của một quốc gia.
Theo ông, sự công nhận của UNESCO sẽ không đến nếu không có mồ hôi, công sức, sự cống hiến hết mình cho nghề nghiệp của những người bán hàng này.
Người đứng đầu đất nước cũng kêu gọi người dân ăn mừng bằng cách đặt các món ăn mà mình yêu thích từ những người bán hàng rong.
Văn hóa bán hàng rong cũng là một phần không thể thiếu trong lối sống của người Singapore.
Nó mang lại bản sắc, tính kết nối liên tục cho mọi người qua các thế hệ.
Bộ trưởng Văn hóa, Cộng đồng và Thanh niên nước này ca ngợi đây là một thành tựu quan trọng.
Vì văn hóa bán hàng rong của Singapore thể hiện mạnh mẽ về việc chúng ta là ai.
Nếu bạn bước vào trung tâm bán hàng rong nào, bạn đều cảm thấy các quầy hàng khác nhau với các món ăn khác nhau.
Những người bán hàng khác nhau. Người ăn.
Các quốc gia, tầng lớp xã hội và tất cả đều ngồi cạnh nhau, kề vai sát cánh.
Với danh hiệu này, các chủ quầy bán hàng rong hy vọng sẽ thu hút khách du lịch đến các trung tâm bán hàng rong.
Khi ngành du lịch được phục hồi sau covid mười chín.
Tháng 12 năm 2017, nghệ thuật làm bánh pizza Napoli được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Pizza Napoli gồm một lớp vỏ mỏng được nướng bằng củi với hai loại bánh truyền thống là marinara.
Cà chua, tỏi, rau dầu và margherita với cà chua, phô mai mozzarella và lá húng quế.
Bánh pizza của người Naples, Italia được làm ra bởi màn tung bột xoay tròn điệu nghệ và chỉ nướng trong 60 đến 90 giây.
Đến với Naples, thành phố lớn nhất miền Nam Italy, bạn không chỉ được thưởng thức những chiếc pizza ngon.
Mà còn mãn nhãn với các màn múa bột của thợ làm pizza truyền thống nơi đây.
Pizza là điều làm nên danh tiếng cho ẩm thực và văn hóa Naples.
Huyền thoại về món ăn này xuất phát từ chiếc pizza Margherita được làm vào năm 1889.
Để chào mừng chuyến thăm của nữ hoàng Margherita xứ Savoy, vợ của vua Umberto đệ nhất.
Nữ hoàng đã rất yêu thích chiếc bánh và gửi đến người đầu bếp một lá thư cảm ơn.
Đầu bếp đặt tên cho loại bánh này là pizza Margherita, món bánh mang tên của nữ hoàng.
Kể từ đó, đây cũng là loại pizza nổi tiếng nhất ở Naples.
Nghệ thuật làm bánh pizza hay còn gọi là pizza aioli.
Là cách những người làm bánh tung miếng bột nhào làm đế bánh lên không và xoay liên tục chỉ bằng tay không.
Theo Hiệp hội Pizza Naples, bột nhào làm đầy bánh gồm có nước, muối biển, bột mì và men.
Sau khi trộn đều, nhào và ủ trong nhiều giờ thì bột sẽ được làm dẹt bằng một cách rất đặc biệt.
Đó là dùng tay tạo thành tâm và xoay cho bột rộng ra, không bao giờ dùng cây cán bột để làm pizza.
Các nguyên liệu khác bắt buộc phải có của pizza Naples là dầu ô liu, cà chua San Marzano.
Phô mát từ sữa trâu mozzarella hoặc fior di latte làm từ sữa bò.
Quá trình nướng bánh chỉ được dùng lò nướng bằng củi với nhiệt độ khoảng 430 đến 480 độ C.
Ở nhiệt độ này, pizza sẽ chín chỉ sau 60 đến 90 giây.
UNESCO đã công nhận pizza là một trong những di sản văn hóa phi vật thể mới của thế giới.
Sau khi công bố của UNESCO được đưa ra vào ngày 7 tháng 12 trong cuộc họp diễn ra ở đảo Jeju, Hàn Quốc.
Những người thợ làm pizza ở Naples ăn mừng bằng cách mở tiệc.

Việc sản xuất bia ở Bỉ có từ thế kỷ thứ sáu.
Ngày nay, Bỉ có hơn 1.000 loại bia khác nhau, từ màu vàng nhạt đến nâu sẫm, từ có vị ngọt đến vị đắng.
Và đây là thức uống mà thực khách ghé thăm quốc gia này nhất định không nên bỏ qua.
vào ngày ba mươi mười một hai nghìn mười sáu unesco đã đưa văn hóa bia bỉ vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại
bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng mình

Lavash là một dạng bánh mì dẹt truyền thống của người Armenia.
Nguyên liệu chính của nó là bột, nước và muối.
Khi bột được nhào đến độ sánh mịn nhất định sẽ được cán thật mỏng rồi đem nướng.
Năm 2014, nó được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Thông thường, tại Armenia, các bà các mẹ sẽ cùng nhau làm và nướng bánh lavash.
nó thường ăn cùng với phô mai rau xanh thịt và làm bánh mì
Rau xanh, thịt và là món không thể thiếu trong các lễ hội truyền thống hay đám cưới.
Năm 2013, Kimjang, văn hóa muối kim chi truyền thống của Hàn Quốc, đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Theo văn hóa Kim Yang, kim chi được làm vào mùa đông, tức là vào khoảng tháng 11 hàng năm với số lượng lớn, đủ để cả gia đình sử dụng trong suốt nhiều tháng.
Các loại kim chi trong văn hóa muối kim chi có những điểm khác nhau theo từng khu vực và từng gia đình, nhưng nhìn chung đều kết nối mẹ với con gái, mẹ chồng với con dâu.
Kim chi được coi là món ăn lành mạnh bởi kim chi có chứa vi khuẩn axit lactic, một loại vi khuẩn giúp tiêu hóa tốt và chống lại vi khuẩn có hại.
Kim chi là một món rau lên men được ví như quốc thực của người Hàn Quốc.
Có nhiều công thức và hình thức kim chi, nhưng chủ yếu món ăn này sử dụng các loại rau như bắp cải.
Cải, dưa chuột, cà tím.
Kim chi được tạo ra như một cách để người dân bảo quản rau trong những tháng mùa đông.
Nó là sự kết hợp giữa các loại rau và các loại gia vị tùy theo từng vùng miền.
Thông thường, kim chi sẽ có 5 vị chính là chua, cay, đắng, mặn, ngọt.
Cách chế biến món ăn được đánh giá là đơn giản.
Bao gồm các quy trình: rửa sạch, phơi khô, sau đó trộn đều cùng muối biển, ớt yangchang cùng các loại gia vị và thảo mộc khác.
Tuy nhiên, để làm nên một món kim chi ngon, nhiều người cho biết là không hề dễ dàng.
Tạp chí Sức khỏe Health của Mỹ đã xếp món ăn này vào danh sách một trong năm loại thực phẩm lành mạnh nhất thế giới.
Khi nó đem lại giá trị dinh dưỡng cao, nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Nhờ quá trình lên men, kim chi có chứa vi khuẩn acid lactic, một loại vi khuẩn giúp tiêu hóa tốt và chống lại vi khuẩn có hại.
Kim chi cũng giúp tăng cường hệ thống miễn dịch.
Nhắc đến kim chi, chúng ta không thể không nhắc đến Kim Yang.
Đây là hoạt động múa kim chi.
Với số lượng lớn để chuẩn bị cho mùa đông và là nét văn hóa độc đáo của người dân Hàn Quốc.
Người Hàn Quốc rất quan trọng hoạt động này, khi các gia đình thường tập trung lại để muối kim chi.
Đây chính là dịp để mọi người trong gia đình kết nối với nhau, lan tỏa tình yêu thương và sự chia sẻ.
Hiện nay tại Hàn Quốc có khoảng hơn 100 loại kim chi khác nhau.
Các loại phổ biến nhất mà du khách thường được phục vụ đó là bechu, cải thảo, kakugi, cải thảo thái nhỏ và oisobagi, dưa chuột.
Washoku là văn hóa ẩm thực truyền thống của Nhật Bản, khởi sinh từ nguyên liệu thực phẩm bản địa, kết tinh suốt hàng nghìn năm.
Washoku bao gồm 7 loại nguyên liệu chính.
Cây trồng gốc, rau xanh, trái cây, thực vật hoang dã ăn được, thực vật biển và ngũ cốc.
Trong đó, gạo và đậu nành nổi bật nhất.
Ngoài ra còn có một số thành phần hỗ trợ bao gồm protein động vật từ cá, thịt, trứng.
Washoku mang bốn đặc điểm chính, được xem là triết lý ẩm thực của người Nhật.
Đó là.
Hương vị thuần túy của nguồn nguyên liệu tươi ngon, cân bằng dinh dưỡng, thể hiện vẻ đẹp tự nhiên và sự luân chuyển bốn mùa.
Đây cũng là nét văn hóa được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể vào năm 2000.
Chuyên gia văn hóa ẩm thực Takeo Koizumi, người có kiến thức rộng lớn về Washoku và cá, nói rằng Nhật Bản là quốc gia hàng hải được bao quanh bởi đại dương.
Từ thời kỳ Jomon khoảng 4.000 đến 5.000 năm trước, người dân có nhiều cơ hội để đánh bắt cá.
Các dòng sông Oya.
Shio và Kuroshio gần biển là nơi sinh sống của các loài cá nhỏ.
Chúng thu hút các luồng cá lớn hơn và hình thành rất nhiều ngư trường dọc theo bờ biển.
Nhật Bản có lượng mưa hàng năm gần 2.000 mm.
Lượng mưa lớn được phân chia bởi các dãy núi và chảy xuống Thái Bình Dương ở phía đông và biển Nhật Bản ở phía tây, hình thành nhiều con sông.
Các dòng nước trong vắt tạo điều kiện cho các loại cá nước ngọt sinh sống.
Hơn thế, người Nhật trồng lúa từ các hồ chứa và đầm lầy, cho nên người Nhật ít ăn thịt và thường ăn cá.
Cá lại là nguồn thực phẩm giàu protein.
Cũng theo ông Takeo Koizumi, umami thường được gọi là vị ngọt thịt đã trở thành một thuật ngữ chung trên toàn cầu bên cạnh năm vị ngọt, cay, chua, mặn và đắng.
Protein thực vật trong đậu nành được cho là cung cấp đủ năng lượng.
Khi đậu nành được lên men, protein chuyển hóa thành các axit amin, chủ yếu là axit glutamic.
Trong khi đó, protein của cá chuyển hóa thành axit nucleic.
Bao gồm chủ yếu là axit inosinic.
Khi hai loại axit glutamic từ đậu nành và inosinic từ cá được trộn lẫn tạo ra hiệu ứng hiệp đồng kích thích cảm giác umami.
Bên cạnh đó, Takeo cho biết Nhật Bản là quốc gia có nhiều loại cá tuyệt vời.
Người dân được thưởng thức nhiều loại cá theo mùa, có những hương vị riêng, giá thành rẻ và giá trị dinh dưỡng lại cao.
Ngoài ra, cá nước biển và cá nước ngọt đều được tiêu thụ tốt, kèm với nước tương được chế biến bằng cách lên men đậu nành, một loại gia vị đặc trưng đi cùng với cá.
Trên thực tế, phụ nữ Nhật Bản có tuổi thọ trung bình cao nhất thế giới, thông thường là 87 tuổi, và đàn ông có tuổi thọ trung bình là 80 tuổi.
Tuổi thọ này được cho là kết quả của chế độ ăn uống lành mạnh và giàu dinh dưỡng từ cá tươi ngon cũng như rau quả.
Theo các nhà nghiên cứu thực phẩm, chế độ ăn này giúp giảm nguy cơ tử vong và ung thư, tốt cho những người thừa cân béo phì, đồng thời mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe.
Tháng 11 năm 2010, bữa ăn kiểu Pháp được UNESCO.
Chính thức vinh danh là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đây là lần đầu tiên nghệ thuật ẩm thực có mặt trong danh sách xếp hạng cao quý này.
Trong số các tiêu chuẩn để nghệ thuật ẩm thực Pháp được xếp hạng có nghệ thuật bày bàn, phong cách đặc biệt khi ăn.
Nghi thức tinh tế, ẩm thực có chất lượng cao như rượu vang hảo hạng được sản xuất ở các địa danh nổi tiếng.
Bữa ăn kiểu Pháp tuân thủ theo trình tự: món khai vị, món đầu bữa, các món chính, phô mai, món tráng miệng và kết thúc là một loại rượu.
Do đó, việc thưởng thức một bữa ăn kiểu Pháp khi đến quốc gia này là điều mà du khách nhất định nên thử.
Ngoài các món ăn kể trên, UNESCO còn công nhận cà phê Thổ Nhĩ Kỳ, ẩm thực Mexico, ẩm thực Địa Trung Hải, rượu vang vùng Georgia là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.